Chỉ vì mâu thuẫn trong làm ăn, nghi phạm đã sát hại người họ hàng, rồi sau đó đến đám tang nghe ngóng tình hình.
Liên tiếp những vụ án mạng do mâu thuẫn giữa các cá nhân xảy ra là một thực trạng đáng báo động cho xã hội.
Mâu thuẫn làm ăn sát hại họ hàng rồi đến đám tang nạn nhân nghe ngóng.
Ngày 16 tháng 3 năm 2024, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa nhận tin báo của Công an huyện Triệu Sơn.
Về việc phát hiện chị Lê Thị P, sinh năm 1976, trú tại xã Vân Sơn, huyện Triệu Sơn.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nạn nhân có vết thương rách ra vùng đầu và chiếc xe máy của nạn nhân dựng ở ven đường.
Xác định sự mất mạng của chị P có nhiều điểm bất thường, nghi vấn có dấu hiệu tội phạm.
Nên phòng cảnh sát hình sự đã phối hợp với công an huyện Triệu Sơn và các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai lực lượng khẩn trương điều tra.
Vụ án đứng trước những khó khăn trồng chất khi hiện trường xảy ra tại khu vực vắng người, rất ít manh mối để điều tra.
Xác định đây là một bài toán khó, nhưng các điều tra viên, trinh sát viên hình sự quyết tâm đi tìm lời giải.
Để đòi lại công lý cho người bị hại.
Lực lượng chức năng tỏa đi các hướng để điều tra.
Nhiều chiến sĩ dày dặn kinh nghiệm nhanh chóng tỏa đi các hướng để điều tra.
Khu vực nơi xảy ra vụ án được kiểm tra, giả soát để tìm kiếm hung khí, dấu vết.
Tuy nhiên, hiện trường đã bị xáo trộn do nhiều người dân hiếu kỳ tới xem, di chuyển.
Do nạn nhân là người hiền lành, quanh quẩn đi làm đồng, ít có mối quan hệ khác ở ngoài địa phương.
Thêm vào đó, chiếc xe máy không bị lấy nên hướng điều tra tập trung vào mâu thuẫn tức thời gần đây.
Việc làm ăn, xung đột giữa gia đình chị P với hàng xóm, họ hàng được nắm bắt cụ thể.
Từ đó, nội tình vụ án dần được sáng tỏ.
Chỉ sau 3 ngày liên tục tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng điều tra.
Đã hướng nghi vấn về một người phụ nữ có mối quan hệ họ hàng với nạn nhân và tập trung xác minh làm rõ.
Điều đáng nói, người phụ nữ này luôn tỏ ra bình tĩnh, lạnh lùng như không hề liên quan và đưa ra những chứng cứ ngoại phạm.
Đến tối cùng ngày, đối tượng vẫn có mặt tại đám tang chị P để nghe ngóng tình hình và tham gia cùng gia đình lo hậu sự cho nạn nhân.
Tuy nhiên, khi được triệu tập về cơ quan điều tra, trước những tài liệu chứng cứ không thể chối cãi, đối tượng đã khai nhận tội.
Tại cơ quan điều tra, Lương Thị Xuân, sinh năm một nghìn.
1982, trú tại thôn 6, xã Vân Sơn khai nhận.
Đối tượng và nạn nhân là chị Lê Thị P có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Xuất phát từ việc hai gia đình góp số tiền 1,4 tỷ đồng để mua máy múc làm ăn chung nhưng kém hiệu quả.
Sau đó, mâu thuẫn trong việc thỏa thuận bán cho thuê máy múc.
Không tìm được tiếng nói chung để giải quyết nên giữa chị P và Xuân nảy sinh mâu thuẫn.
Nhiều lần to tiếng, nặng lời với nhau dẫn đến bức xúc, kìm nén lâu ngày.
khoảng mười ba h bốn mươi năm phút ngày mười sáu h
6 tháng 3 năm 2024, tại khu vực vườn keo, địa phận thôn 6, xã Vân Sơn.
Xuân và chị P có gặp nhau nói chuyện.
Quá trình nói chuyện, giữa Xuân và chị P xảy ra to tiếng, cãi cọ.
Do chị P cho rằng nhà Xuân lừa đảo trong vấn đề làm ăn.
Khi mâu thuẫn đến đỉnh điểm, Xuân đã lấy thanh sắt trong bì mang theo khi đi ra đồng.
Đánh vào đầu làm chị P ngất xỉu tại chỗ.
Sau đó, Xuân kéo chị P xuống kênh nước ngay bên cạnh, dẫn đến chị P bị ngạt nước.
Thấy chị P đã bất động.
Do sợ bị phát hiện hành vi phạm tội, Xuân lấy các bao rác đè lên để che giấu rồi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Hành vi tội ác của Xuân rồi sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh.
Nhưng vụ án xảy ra đã để lại nỗi đau đớn cho những người thân hai gia đình.
Trước cơ quan điều tra, Xuân tỏ ra day dứt, ăn năn hối hận về tội ác của mình đã gây ra.
Nhưng sự hối hận giờ đây cũng đã quá muộn màng.
Từ vụ án trên đã để lại cho chúng ta một bài học lớn về giải quyết các mâu thuẫn trong cuộc sống hàng ngày.
Hãy cố gắng thật bình.
Tĩnh khi giải quyết các mâu thuẫn trong đời sống với nhau theo cách êm đẹp nhất khi còn có thể.
Trong trường hợp không giải quyết được, hãy báo ngay cho lực lượng công an, chính quyền sở tại để được hỗ trợ giải quyết.
Cô gái trẻ ở Lai Châu mất mạng vì mâu thuẫn không có gì.
Nhiều ngày trôi qua kể từ khi vụ án năm thanh niên xuống tay sát hại người yêu dã man ở Lai Châu.
Chỉ vì mâu thuẫn tưởng chừng không có gì khiến nhiều người bàng hoàng.
Vụ án giết người rúng động những ngày qua ở Lai Châu xảy ra tại bản Phiêng Áng.
xã Nậm Cần, huyện Tân Uyên vào tối ngày năm tháng 3.
Nạn nhân được xác định là chị Lò Thị Lả, sinh năm 2003, trú tại bản Phiêng Áng.
Đối tượng gây án là Lò Văn Sươm, sinh năm 2001, trú tại bản Nậm Há, xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ.
Ngay sau khi gây án, đối tượng cầm dao bỏ chạy khỏi hiện trường.
Anh ruột của nạn nhân đuổi theo khoảng 50 mét, sau đó quay về để xem em mình thế nào.
Vì thế, đối tượng đi đâu, theo hướng nào cũng không nắm được.
Lúc đó trời chập choạng tối, cộng thêm vị trí xảy ra vụ án.
Cũng như khu vực xung quanh không có camera an ninh, khiến việc truy dấu vết gặp nhiều khó khăn.
Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu cho biết.
Trước nhiều khó khăn, lực lượng phá án công an Lai Châu đưa ra nhiều giả thuyết điều tra.
Giả thuyết thứ nhất, có thể đối tượng trốn vào rừng khu vực quanh đó.
Giả thuyết thứ hai, đối tượng về với mẹ ở Tam Đường.
Còn giả thuyết thứ ba, đối tượng về khu vực lán ruộng ở Nong Hẻo.
Cách khu vực gây án gần 70 km.
Vì vậy, công an tỉnh phải huy động tối đa lực lượng.
Với gần 300 cán bộ chiến sĩ công an huyện Sinh Hồ, Tam Đường và các phòng chức năng.
Cùng với hơn 100 dân quân, an ninh thôn bản.
Đặc biệt còn có cả những trinh sát dày dặn kinh nghiệm vào cuộc ngay từ ban đầu.
Công an tỉnh Lai Châu huy động hơn 400 cán bộ, chiến sĩ công an và các lực lượng khác.
Lập chốt kiểm soát truy bắt đối tượng giết người Lò Văn Sươm.
Mặc dù chia thành nhiều chốt nhưng lực lượng phá án chưa thấm vào đâu.
Vì rừng núi mênh mông và nhiều đường mòn, lối mở mà đối tượng có thể trốn chạy.
Mặt khác, quá trình truy đuổi diễn ra trong điều kiện thời tiết nắng nóng khắc nghiệt.
Hầu như lực lượng chức năng phải bám trắng đêm ở các địa bàn, lối mòn để thực hiện nhiệm vụ.
Người dân sợ đối tượng có thể gây án tiếp trong quá trình lẩn trốn.
Nên đã vận chuyển những đồ dùng sinh hoạt và dụng cụ canh tác từ trên nương về nhà.
Không dám ở trên nương rẫy nữa.
Điều này khiến lực lượng công an phải nhanh chóng bắt giữ đối tượng.
Nếu không sẽ gây hoang mang cho người dân.
Đại tá Đăng thông tin thêm.
Lực lượng chức năng phải bám trắng đêm, ăn mì tôm qua ngày ở các địa bàn, lối mòn để thực hiện nhiệm vụ.
Sau khi xác định được khu vực đối tượng lẩn trốn, lực lượng công an đuổi bắt trong quãng đường 2 km.
Khi tiếp cận đối tượng ở cự ly gần, đối tượng có dấu hiệu tự sát, cầm dao tự gây thương tích cho mình.
Tổ công tác áp sát ngay và không chế đối tượng rồi đưa đến cơ sở y tế điều trị.
Cơ quan cảnh sát điều tra sớm hoàn thiện thủ tục tố tụng để đưa ra xử án điểm và xét xử lưu động nhằm mang tính răn đe.
Theo điều tra ban đầu, vụ án sát hại người yêu liên quan đến tiền bạc chỉ để giải quyết những cơn giận trong mâu thuẫn.
Được biết, cuối năm 2023, trong thời gian đi làm thuê ở Hà Nội, đối tượng Lò Văn Sươm và chị Lò Thị Là, nạn nhân, có mối quan hệ yêu đương.
Dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, cả hai về nhà chị Là tại Tân Uyên chung sống. Hai người.
Đã mua chung trả góp một chiếc xe mô tô Honda Way Alpha chưa lắp biển kiểm soát.
Tuy nhiên, trong thời gian nghỉ Tết, do chơi bời thiếu tiền nên Sươm cầm cố chiếc xe máy trên tại một cửa hàng ở huyện Sìn Hồ.
Từ đó, giữa chị Lả và Sươm thường xảy ra mâu thuẫn, cãi cọ.
Vào chiều ngày 5 tháng 3, Sươm đi uống rượu ở trong bản Phiêng Áng về, bị chị Là chửi mắng, gấp quần áo đuổi ra khỏi nhà của mình.
Khi hai bên xảy ra cãi vã mâu thuẫn, Sươm tức giận chạy vào nhà lấy một con dao nhọn cán bằng gỗ.
Ra tay vào vùng cổ của chị Lả khiến nạn nhân bị mất máu cấp.
Vụ việc khiến dư luận phẫn nộ và thương xót cho sự mất mạng của cô gái còn quá trẻ.
Trong khi trước đó, đối tượng còn đăng ảnh lên mạng xã hội.
Điều đáng nói, đối tượng gây án chỉ 23 tuổi. Dù thời gian yêu nhau có mặn nồng, thắm thiết.
Nhưng đến khi tức giận, nam thanh niên ra tay sát hại chính người mình yêu rồi nhận lấy kết cục bi thảm.
Chỉ còn đó nỗi đau cho cả hai bên gia đình, cho bạn bè và những người ở lại.
Điều này cho thấy, với một nhân cách bị lệch lạc, khi gặp phải các tình huống không như ý.
Dễ làm các đối tượng cảm thấy bị tổn thương, kích động, biến thành cơn giận dữ rồi gây hại cho người xung quanh.
Những lệch lạc tiêu cực trong nhân cách đối tượng không tự nhiên mà có.
Mà đó là kết quả của quá trình giáo dục từ môi trường gia đình, nhà trường và xã hội.
Theo Đại tá Phạm Hải Đăng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Lai Châu.
Hoàn cảnh gia đình của đối tượng Lò Văn Sươm vô cùng éo le, tăm tối.
Bố mẹ bỏ nhau lúc Sương 4 tuổi.
Bố đi tù, mẹ đi lấy chồng.
Sươm ở nhà với bà nội và chú ruột đều nghiện hút.
Do không được học hành, giáo dục nên Sươm không biết chữ, không nhận thức được bản chất đúng sai và sự nguy hiểm hành động của mình.
Sươm nay đây mai đó, không có việc làm ổn định, tài sản chung với nạn nhân là chiếc xe máy.
Sươm cũng cầm cố để lấy tiền chi tiêu và thậm chí để mua ma túy sử dụng.
Trước khi ra tay tàn độc với người tình, Sươm đã uống rượu và bị kích động mạnh do bị chửi bới, đuổi ra khỏi nhà.
Kết quả xét nghiệm của cơ quan y tế.
Lệch lạc và dễ vi phạm pháp luật. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Xin được hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.